Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu bày tỏ đồng tình cao với sự cần thiết ban hành luật căn cước cũng như nhiều quy định, nội dung mới trong dự thảo.

Vì vậy, để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, cần thiết ban hành quy định và rút ngắn về thời gian cung cấp thông tin tài khoản khách hàng để phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và có thể giao Chính phủ nghiên cứu quy định chi tiết về nội dung này.
Cũng về vấn đề này, đại biểu Trương Trọng Nghĩa, đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh, mọi người có quyền bất khả xâm phạm về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân với gia đình.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm công nghệ cao thời gian qua, nổi bật lên các thủ đoạn sử dụng giấy tờ giả mở tài khoản nhằm gây khó khăn, tránh né, do đó cần luật hóa quy định tính chính danh khi mở tài khoản.
Nhân kỷ niệm 10 năm thành lập huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, ngày hôm nay Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã tới thăm và tặng quà thường trực huyện ủy Vân Hồ, Trung tâm Y tế huyện và nhân dân trên địa bàn huyện Vân Hồ.
Cùng dự chương trình có đồng chí Nguyễn Hữu Đông, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Sơn La, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc với Thường trực huyện ủy Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã biểu dương những thành tích đã đạt được trong suốt 10 năm qua của huyện Vân Hồ, đồng thời yêu cầu trong thời gian tới tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được trong những năm qua, giữ vững khối đại đoàn kết thống nhất, nỗ lực cố gắng khắc phục khó khăn, vươn lên hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, quản lý sử dụng hợp lý các nguồn lực cho công tác y tế, không ngừng nâng cao trình.
Độ chuyên môn nghiệp vụ, sử dụng thành thạo các kỹ thuật mới, đáp ứng tốt hơn nữa yêu cầu bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân trong thời gian tới.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã trao tặng huyện Vân Hồ một chiếc xe cứu thương trị giá trên 1,2 tỷ đồng và 20 suất quà, mỗi suất quà trị giá 2,5 triệu đồng cho 20 hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an vừa có công điện gửi công an các tỉnh thành phố phía Nam gồm Đồng Nai, Bình Dương, Cà Mau, Bạc Liêu, Cần Thơ và Bình Thuận để biểu dương về việc hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân trước thời hạn.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận sự nỗ lực cố gắng và biểu dương khen ngợi, chúc mừng thành tích nêu trên của công an các tỉnh, thành phố.
Trong thời gian tới, để tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được, lãnh đạo Bộ yêu cầu đồng chí giám đốc công an các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bạc Liêu, Cần Thơ, Bình Thuận tiếp tục chỉ đạo duy trì thường xuyên việc cấp căn cước công dân gắn chip với cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Đẩy mạnh công tác cập nhật bổ sung, làm sạch, đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch sống, làm tốt vai trò thường trực tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương, thực hiện có hiệu quả đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân và đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội của địa phương nói riêng và cả nước nói chung.
Thưa quý vị, thực hiện đề án 06 của Chính phủ, hiện lực lượng công an cả nước đã và đang triển khai nhiều cách làm chủ động để đẩy nhanh tiến độ kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNeID, trong đó đã huy động tối đa các lực lượng đơn vị cùng tham gia.
Quá trình sử dụng ứng dụng VNeID với những khó khăn vướng mắc ngay lập tức đã kịp thời được phản hồi, trao đổi và hướng dẫn giải quyết.
Qua đó, việc tuyên truyền cài đặt, kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh điện tử VNeID đã nhận được sự đồng tình ủng hộ từ phía người dân.
Tại sân bay Nội Bài, hai điểm kích hoạt tài khoản định danh điện tử được Công an thành phố Hà Nội triển khai từ ngày 1 tháng 6.
Với trường hợp chưa có tài khoản định danh điện tử mức độ 1, lực lượng công an bố trí cán bộ hướng dẫn việc tải app và cài đặt.
Còn đối với trường hợp nâng tài khoản định danh điện tử lên mức độ 2, cán bộ tại đây sẽ tiến hành chụp ảnh, xác thực thông tin và tích hợp các giấy tờ.
Em thấy tiện nên là em sẵn thì em vào luôn, tại vì hôm nay em cũng check in sớm nên là dư dả thời gian.
Em vào ghế là em định danh luôn.
Đã tổ chức làm việc với cảng hàng không quốc tế Nội Bài, cảng vụ hàng không miền Bắc, chỉ đạo lực lượng quản lý chính của huyện và đồn công an sân bay quốc tế Nội Bài.
Cử cán bộ cũng như là đoàn viên thanh niên tuyên truyền vận động, hướng dẫn nhân dân khi đi qua sân bay là đến để xác thực định danh điện tử.
Thời gian qua, Bộ Công an đã kêu gọi người dân ra công an xã phường để đăng ký và kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Tuy nhiên, số lượng người dân ra đăng ký còn hạn chế.
Hiện Công an thành phố Hà Nội đang triển khai đồng bộ nhiều cách làm nhằm tạo điều kiện tối đa để mỗi người dân đều có tài khoản định danh VNeID. Hình thức nhất là hướng dẫn công dân kích hoạt trực tiếp trên điện thoại thông minh của mình. Hình thức thứ hai là chúng tôi sẽ hỗ trợ thông qua việc sử dụng các website của Bộ Công an và có thể kích hoạt thông qua máy tính. Cho nên do vậy mà người dân có thể được kích hoạt tài khoản định danh từ mức 2 mà không bị ảnh hưởng bởi việc là có hay không có điện.
Thông minh. Ngoài ra thì hiện nay thì đối với tất cả 579 xã phường thị trấn, tôi đều bố trí các địa điểm để thu nhận định danh công dân. Tại điểm cấp tài khoản định danh điện tử lưu động cũng được tổ chức luân phiên tại các trường học.
Đây là nơi có số lượng giáo viên, sinh viên đông, khả năng tiếp cận nhanh với công nghệ thông tin.
Qua ghi nhận, trung bình mỗi ngày tại đây có từ 200 đến 300 hồ sơ làm định danh điện tử được thu nhận.
Thì là nhà trường đã huy động cả cán bộ, công nhân viên và sinh viên đến cái buổi định danh trong vòng 3 đến 4 ngày vừa rồi.
Thì số lượng mỗi lượt thì nhận thấy khách quan.
Thì là thấy số lượng sinh viên khá là đông.
Sinh viên bây giờ là đi lên học nhưng mà chưa biết được mình có đã được đăng ký tạm trú hay chưa.
Nên là khi hỏi đến phần là nơi ở hiện tại thì các bạn có nhiều bạn chưa trả lời được.
Hiện tại những cái khó khăn đó thì sẽ cho nơi ở hiện tại của các bạn là về với nơi thường trú để lên xác thực một cách nhanh nhất.
Hiện việc cấp tài khoản định danh điện tử đang được lực lượng công an cả nước đẩy mạnh.

Không chỉ tại các điểm tập trung, việc thành lập tổ lưu động đi đến từng nhà sẽ là hoạt động cầm tay chỉ việc cụ thể.
Để người dân có thể thành thạo các thao tác cũng như hiểu đúng về các tiện ích từ tài khoản định danh điện tử VNeID.
Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự lễ và phát động phong trào cả nước thi đua xây dựng xã hội.
Học tập đẩy mạnh học tập suốt đời giai đoạn 2023-2030 do Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Hội Khuyến học Việt Nam.
Tổ chức. Sự kiện được tổ chức trực tiếp kết hợp trực tuyến từ điểm cầu chính Hà Nội với 63 điểm cầu tỉnh thành phố trong cả nước.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, 11 tháng 6 năm 1948, 11 tháng 6 năm 2023.
Từ năm 2005 đến nay, Thủ tướng Chính phủ đã ba lần phê duyệt các đề án xây dựng xã hội học tập theo các giai đoạn.
2005, 2010, 2011, 2020 và 2021, 2030. Việc triển khai các đề án này đã mang lại nhiều kết quả quan trọng. Mạng lưới cơ sở giáo dục thường xuyên được củng cố và phát triển nhanh chóng về số lượng, đa dạng về mô hình, hoạt động mang lại hiệu quả thiết thực, đáp ứng tốt hơn nhu cầu học tập của người dân.
Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận, biểu dương những nỗ lực cố gắng và nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu mà các cấp, các ngành, các địa phương đã đạt được trong công tác khuyến học, khuyến tài, xây dựng xã hội học tập, đặc biệt là vai.
Trò quan trọng của ngành giáo dục và Hội Khuyến học Việt Nam.
Để tạo chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa trong xây dựng xã hội học tập, nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài, bảo đảm mọi người dân đều bình đẳng trong học tập.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các cấp ủy chính quyền, các cấp ngành và toàn dân tiếp tục quán triệt sâu sắc và triển khai hiệu quả các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về giáo dục đào tạo, khuyến học, khuyến tài, xây dựng xã hội học tập. Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an.
Hình tiên tiến xuất sắc trên các lĩnh vực công tác công an. Dự và chủ trì buổi gặp mặt có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh quán triệt quan điểm tư tưởng thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã đặc biệt quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức phong trào thi đua trong Công an nhân dân, đưa phong trào thi đua phát triển sâu rộng, lan tỏa, gắn kết chặt chẽ với các phong trào thi đua yêu nước của Trung ương và các địa phương.
Từ phong trào thi đua yêu nước đã xuất hiện hàng nghìn tấm gương xuất sắc trong đấu tranh phòng chống tội phạm và hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Trong đó, 40 đồng chí được tham gia hội nghị tôn vinh toàn quốc lần này là những cá nhân tiêu biểu xuất sắc, luôn thể hiện bản lĩnh, vượt qua khó khăn thử thách, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị các đại biểu điển hình tiên tiến tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, gương mẫu, lan tỏa tinh thần thi đua yêu nước.
Qua đó, nhân lên hàng trăm, hàng nghìn điển hình tiên tiến trong công tác chiến đấu, góp phần đưa phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển, thực sự trở thành động lực thúc đẩy toàn lực lượng công an nhân dân không ngừng nỗ lực cố gắng khắc phục khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị, xuất nhập cảnh và di cư trái phép là vấn đề toàn cầu. Hầu hết các quốc gia trên thế giới đều phải đối mặt với tình trạng này.
Hành trình của người di cư thường trải dài qua nhiều nước bằng cả đường bộ, đường không và đường biển, do các đường dây tội phạm xuyên quốc gia tổ chức với phương thức thủ đoạn ngày càng đa dạng và tinh vi.
Thực tế này đặt ra rất nhiều thách thức cho cơ quan chức năng, buộc người cán bộ công an phải tinh thông nghiệp vụ, dạn dày kinh nghiệm và hết sức bản lĩnh nhạy bén. Người chỉ huy trong phóng sự sau.

Đó cũng là điều mà người chỉ huy trẻ này luôn luôn tâm niệm.